Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại thành phố Thanh Hóa, tối ngày 24 tháng 7 tại Nghĩa trang Liệt sĩ Hàm Rồng.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với tỉnh đoàn, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức lễ cầu siêu và thắp nến tri ân nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ Hàm Rồng hiện đang quy tập hơn 2.000 mộ liệt sĩ chống Pháp, chống Mỹ và quân tình nguyện làm nghĩa vụ quốc tế tại nước bạn Lào.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, cán bộ các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh, nguyện không ngừng thi đua học tập.
Rèn luyện, tích cực lao động sáng tạo, xây dựng quê hương Thanh Hóa ngày càng giàu đẹp, văn minh, xứng đáng với truyền thống cách mạng anh hùng của quê hương đất nước.